Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn sẽ thực hiện chương trình kích cầu gần 8.000 vé giảm giá 50% cho hành khách từ ngày 16 tháng 11 đến hết ngày 30 tháng 12.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn sẽ triển khai thực hiện chương trình kích cầu gần 8.000 vé giảm giá 50% cho khách hàng.
Đi trên các đoàn tàu SE3, SE4, SE7, SE8, SE21, SE22, SNT1, SNT2, SPT1, SPT2 từ ngày 16 tháng 11 đến hết ngày 30 tháng 12.
Thời gian bán vé từ 8 giờ ngày 13 tháng 11 đến hết ngày 27 tháng 12, áp dụng cho hành khách mua vé trước 3 ngày tàu chạy trở lên với số toa, số chỗ cụ thể.
Loại chỗ áp dụng là ghế ngồi mềm và giường nằm khoang 6 điều hòa.